Hôm nay ngày 20 tháng 11, ngày Nhà giáo Việt Nam, Truyền hình Nhân dân xin được gửi tới lời chúc đến thầy cô giáo, lời chúc sức khỏe và chúc các thầy cô thực hiện hoàn thành tốt nhiệm vụ cao cả của mình trong sự nghiệp trăm năm trồng người.
Thưa quý vị, giữa núi rừng của huyện vùng cao Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn có một lớp học rất đặc biệt, không đồng đều về lứa tuổi, mỗi người một hoàn cảnh khác nhau, nhưng những học viên trong lớp học này đều có chung một ước mơ, đó là được biết chữ.
Chắp cánh cho những ước mơ đó là những thầy giáo cô giáo cắm bản, ngày ngày mang con chữ đến với đồng bào trong lớp học xóa mù.
Nhờ đó mà những người nông dân quanh năm chỉ biết cầm cây cầm cuốc giờ đã biết chữ, nâng cao dân trí nơi vùng sâu vùng xa.
Phóng sự dưới đây sẽ khắc họa rõ hơn về hình ảnh những giáo viên bám bản bám trường để gieo chữ, một hình ảnh thật bình dị nhưng đầy cao quý nơi vùng cao này.
Việt Nam đất nước ta ơi.
việt nam đất nước ta ơi

Mênh mông biển lúa đâu trời đẹp hơn. Mênh mông biển lúa đâu trời.
Cánh cò bay là dập.
Dờn. Cánh cò bay là dập dờn.
Mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều.
Mỗi buổi chiều nơi dẻo cao, trong những lớp học được ghép bằng gỗ tạm bợ.
Ở huyện vùng cao Bắc Nẵm luôn văng vẳng những tiếng đánh vần ea.
Đây là những lớp học rất đặc biệt, học viên đa phần là người lớn, nhưng họ có một điểm chung là không biết chữ.
Quanh năm vất vả với việc đồng áng, từ khi có lớp học xóa mù chữ này, họ cũng trở nên bận rộn hơn để đến lớp học cái chữ.
Học chữ để nuôi ước mơ thoát khỏi đói nghèo, lạc hậu.
Ờ, đúng rồi đấy, chiêm.
Giống, đúng rồi.
Trước khi mà chưa có chữ ấy, cuộc sống của họ rất là khó khăn. Đấy.
Đi chợ đi búa không biết tính toán. Đấy.
Đọc viết thì cũng không biết.
Khi mà ví dụ như chúng tôi.
Muốn cho ký một cái văn bản nào cho của về hộ khẩu về hay cái gì của học sinh thì là đều là điểm chỉ hết.
8 giờ tối, tại điểm trường Nà Lẩy, một lớp học xóa mù chữ khác lại bắt đầu.
Trong lớp đa phần là đồng bào dân tộc Sán Chỉ.
Những học viên với độ tuổi từ 15 đến 40, bàn tay chai sạn.
Bao lâu nay chỉ quen cầm cày, cầm cuốc, giờ đang tập trung học bài.
Những tiếng đánh vần vẫn còn ngọng nghịu.
Nhưng ai nấy cũng rất phấn khởi vui mừng.
Không biết chữ là rất khó khăn lắm thì cố gắng đi học.
Thấy các cô về đến đây trường dạy cho rất tốt.
Bắc Nẵm là một trong số các huyện nghèo nhất của cả nước.
Đây cũng là nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số như.

Nên việc dạy chữ để xóa mù cho đồng bào còn gặp nhiều khó khăn.
Việc vận động các học viên đặc biệt này ra lớp đã khó.

Số lớp học lại càng khó.

Điều này luôn là nỗi trăn trở của các thầy cô giáo ở.

Học viên ấy thì là không đều đồng đều.
Và sau khi đã biết được cái trình độ học viên như thế thì bản thân tôi cũng rất là trăn trở về cái phần là làm thế nào để cho các học viên đấy là biết được cái chữ.
Sau 5 năm thực hiện dự án xóa mù chữ cho các thôn bản ở huyện vùng cao Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Đã có hàng trăm học sinh tốt nghiệp các lớp học xóa mù chữ.
Kết quả này có sự đóng góp công sức trí tuệ rất lớn của các thầy giáo, cô giáo, những người luôn nhiệt huyết và thầm lặng gieo chữ nơi dẻo cao.